Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lương Bá Tuấn, sinh năm 1980, trú tại huyện Chợ Mới về hành vi hủy hoại tài sản.
Vào trưa ngày 27 tháng 7, sau khi đi uống rượu về đến nhà thì Lương Bá Tuấn và con gái ruột là Lương Thị Thanh Nhung.
Sinh năm 2003 xảy ra mâu thuẫn do Nhung không chịu vay tiền cho Tuấn trả nợ.
Bực tức, Tuấn dùng xăng châm lửa đốt nhà rồi bỏ đi.
Thấy lửa bốc cháy, lúc này Nhung đưa bà Trần Thị Ngọc là mẹ ruột của Tuấn cùng chạy ra khỏi nhà, đồng thời chi hô.
Nhận tin báo, công an xã An Thạnh Trung phối hợp với các đơn vị chức năng đã có mặt tiến hành chữa cháy.
Đến gần 12 giờ cùng ngày thì dập tắt được đám cháy.
Vụ cháy đã thiêu dụi căn nhà cùng nhiều tài sản có giá trị.
Sau khi sự việc xảy ra, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.